Bộ Công Thương đã tổ chức bàn giao 12 dự án chậm tiến độ, kém hiệu quả thuộc Bộ Công Thương quản lý.
Sang Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Đây được coi là bước kiện toàn nhằm thống nhất trong việc phối hợp các bộ ngành cơ quan.
Để tiếp tục giải quyết vấn đề về 12 dự án kém hiệu quả trong thời gian tới.
Cho đến thời điểm này, 6 nhà máy hoạt động kém hiệu quả thì đã có 2 nhà máy sản xuất kinh doanh đã có lãi.
Ba dự án dừng hoạt động thì cũng đã có hai nhà máy sản xuất trở lại, một nhà máy chuẩn bị đi vào hoạt động.
Ba dự án xây dựng dở dang đã được tiến hành định giá lại.
Hiện tất cả việc xử lý các dự án yếu kém này đều được thực hiện tuân theo nguyên tắc thị trường, tự chủ, tự chịu trách nhiệm. Chúng tôi cũng bày tỏ cái sự tin tưởng là cái việc bàn giao nốt cái 12 dự án này cho đồng chí Hoàng Anh và Ủy ban Quản lý vốn nhà nước thì sẽ là một biện pháp rất là đúng đắn và kịp thời để chúng ta tiếp tục triển khai thực hiện những cái nỗ lực chung của chính phủ trong xử lý không chỉ 12 cái dự án này, mà còn tôi cho rằng cái quan trọng hơn ấy là để là cái bài học kinh nghiệm cho tất cả chúng ta, rút kinh nghiệm để tiếp tục hoàn chỉnh cái hệ thống pháp luật về và cũng như là về thể chế để chúng ta đảm bảo tránh đi tất cả những cái nguy cơ tương lai sau này như đã xảy ra đối với lại các cái tập đoàn.
Tuy đã bàn giao, nhưng phía Bộ Công Thương vẫn tiếp tục thực hiện nhiệm vụ của mình liên quan đến hoạt động đầu tư.
Kinh doanh của doanh nghiệp và sẽ phối hợp chặt chẽ với Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Trong việc tiếp tục triển khai những nhiệm vụ chung được Thủ tướng Chính phủ giao tại quyết định số 650.
Theo đó, Bộ Công Thương và Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp sẽ thường xuyên trao đổi, phối hợp.
Để triển khai công việc một cách hiệu quả và sát sao nhất.

Thời gian tới sẽ tập trung vào xử lý rứt điểm các tranh chấp trong các hợp đồng EPC là cơ sở quyết toán dự án hoàn thành.
Đối với các dự án, doanh nghiệp đang hoạt động sản xuất kinh doanh thì sẽ tiếp tục đổi mới quản trị.
Tiết giảm chi phí và mở rộng thị trường.
Đây được coi là nhiệm vụ cấp bách thường xuyên, phát huy tinh thần sáng tạo, loại bỏ tâm lý trông chờ vào nhà nước.